Vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào đêm qua tại phường Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã khiến 3 người tử vong.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 21 h 30 phút, lúc này các hộ dân liền kề nghe thấy tiếng nổ lớn.
Sau đó khói bốc ra từ căn nhà trọ ở ngõ 18 Định Công Thượng, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Công an quận Hoàng Mai đã điều hai xe chuyên dụng và hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Xác định có người mắc kẹt bên trong phòng trọ, lực lượng chức năng đã triển khai đồng bộ các biện pháp vừa dập lửa vừa tìm kiếm cứu nạn.
Cho đến 22 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế. Tuy nhiên, ba người bên trong phòng trọ đã tử vong.
bước đầu cơ quan công an xác định nguyên nhân vụ cháy là do nổ khí ga trong phòng trọ